Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và khám xét nơi ở của Phạm Duy Khánh, trú tại thị trấn Hoàn Lão, huyện Bố Trạch về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra ban đầu xác định Phạm Duy Khánh nguyên là cán bộ kho quỹ của phòng giao dịch của một ngân hàng.
Tại địa bàn huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình, có mối quan hệ quen biết với nhiều người ở huyện Bố Trạch.
Từ tháng 3 đến tháng 10 năm 2020, Khánh đã đề nghị nhiều người trên địa bàn giao tiền cho Khánh để làm dịch vụ đáo hạn ngân hàng lấy lãi.
Các khoản vay đáo hạn có thời gian ngắn khoảng từ 2 đến 7 ngày nhưng lãi suất cao, theo thỏa thuận từng gói vay từ 1.000 đồng đến 2.000 đồng, 1 triệu đồng một ngày.
Khi đã lấy được tiền, Khánh không thực hiện dịch vụ đáo hạn mà sử dụng vào mục đích khác để chiếm đoạt.
Được biết trước đó đã có 13 người dân ở địa bàn huyện Bố Trạch tố cáo Phạm Duy Khánh về hành vi vay tiền để làm dịch vụ đáo hạn ngân hàng, chiếm đoạt số tiền hơn 19 tỷ đồng.
Hiện vụ việc vẫn đang được Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Bình tiếp tục điều tra mở rộng.